Tròn một tháng Tổng thống Mỹ sang thăm Việt Nam và sau buổi tối với món bún chả nổi tiếng trong ẩm thực Hà Thành, hiệu ứng ẩm thực của ông đã lan tới Sài Gòn khi mà nhiều người dân đang rủ nhau đi thưởng thức món bún chả Obama như một trào lưu. Đây là lần thứ hai mình đến ăn sau sự kiện của Obama. Vì món này là món của người Bắc nên người Nam mình chưa biết tới. Mới biết là nhờ Obama là ăn rồi muốn thưởng thức thử xem sao. Rất là mừng vì khi mà một trong những cái món ăn nổi tiếng của người Hà Nội.
Riêng và của Việt Nam nói chung thì đã được ra đến bạn bè thế giới. Sau bữa tối với món bún chả của Tổng thống Obama, món ăn truyền thống vốn nổi tiếng ẩm thực Hà Nội nay càng hot hơn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các quán bún chả dường như trở nên đông khách hơn và nhiều chiêu trò ăn theo như lấy tên bún chả Obama hay treo hình ông tại quán để thu hút khách. Những người thường xuyên.
Thì tôi không nói nhiều người chưa bao giờ đến ăn ấy thì muốn đến ăn thử xem bún chả nó như thế nào.
Nên là ngay cái sự kiện mà Obama đến ăn thì khách đông gần gấp đôi hơn những ngày bình thường.
Tôi thì thấy tổng thống ăn in hình trên mạng đó thì chúng tôi muốn in lên đây để giới thiệu cho khách là tổng thống nước Mỹ đến Việt Nam ăn bún chả.
Tại sao người Việt Nam mình lại không đến ăn bún chả?
Từ khi Tổng thống Obama sang Việt Nam ăn bún chả nên mình thấy rất là tự hào và vinh dự.
Nên mình đặt tên luôn là quán bún chả Obama.
Nghe có vẻ thú vị khi người Sài Gòn biết đến món bún chả nhiều hơn là nhờ vào Tổng thống Mỹ.
Có lẽ không có cách quảng bá nào hiệu quả bằng bức hình này, bởi nó được hàng trăm tờ báo trên thế giới đưa tin và biết đến với tên gọi bún chả Obama.